Không khí lạnh yếu đi, những cơn mưa ở miền Trung cũng giảm đáng kể.
Và thay vào đó là hiện tượng sương mù nhẹ đang xuất hiện nhiều nơi ở vùng ven biển.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, hiện tượng sương mù này sẽ tan trước 8 giờ sáng.
Từ sau 8 giờ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời sẽ chuyển nắng.
Và nhiệt độ tăng dần lên mức cao nhất trong ngày sẽ ở ngưỡng từ 26 đến 28 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng xuất hiện từ sớm.
Trước 8 giờ sáng thì cường độ nắng cũng mạnh hơn.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 28 ba 31 độ.
Còn ở phía Nam, lớp sương mù đặc trưng của khí hậu cao nguyên cũng đang bao phủ hầu khắp khu vực Tây Nguyên.
Tuy nhiên thì lớp sương mù này sẽ tan nhanh.
Ngày hôm nay ở Tây Nguyên trời sẽ có nắng mạnh và nền nhiệt cao nhất trong ngày tăng lên ngưỡng 28 ba 31 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành khu vực Nam Bộ vừa không có sương mù lại có nắng từ sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ.
Giao động trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ, trời nóng nhẹ, nhất là trong khoảng trưa và chiều.
Trên biển, tình trạng sương mù nhẹ tiếp tục có khả năng tái xuất hiện ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong thời điểm đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Còn ở các vùng biển ngoài khơi gió đang yếu dần.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc cường độ ở mức cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 4 đến cấp 5.
Cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.